Đây là kỹ thuật đưa phôi thai sau khi nuôi cấy vào tử cung người mẹ để phát triển thành thai nhi.
Vậy đâu là những dấu hiệu cho thấy chuyển phôi thành công?
Cần thêm những bước chuẩn bị như thế nào để tăng tỷ lệ có thai sau chuyển phôi?
Thông tin sẽ được giải đáp ngay sau đây với phần tư vấn đến từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Xin cảm ơn thạc sĩ bác sĩ Phạm Thị Bảo Yến đã dành
Thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về dấu hiệu của chuyển phôi thành công ạ? Dấu hiệu chuyển phôi thành công cũng chính là những cái biểu hiện mà người phụ nữ có thể cảm nhận khi họ mang thai sớm. Có thể là người phụ nữ sẽ cảm nhận được sự mệt mỏi, căng ngực, căng ở vùng ngực, đi tiểu nhiều lần, táo bón hoặc xì hơi nhiều lần.
Tuy nhiên, những cái biểu hiện này thì có thể thay đổi rất là thay đổi giữa những người phụ nữ hoặc là những cái lần mang thai.
Cho nên chính xác nhất thì chúng ta cần phải đến tái khám theo hẹn của bác sĩ để thực hiện một số những cái xét nghiệm thử nội tiết.
Vâng ạ, vậy thì sau khi chuyển phôi ạ, các mẹ thì sẽ phải thực hiện những cái xét nghiệm cần thiết như thế nào?
Về vấn đề này thì bác sĩ cũng có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn ạ.
Thông thường thì sau khi chuyển phôi trữ thì các mẹ sẽ được hẹn một lịch thử beta HCG.
Đây là xét nghiệm thử nội tiết thai kỳ bằng cách là mình định lượng nồng độ beta hCG trong máu.
Đây cũng là xét nghiệm chính xác nhất để xem coi người phụ nữ có mang thai sau chuyển phôi hay không.
Vâng ạ, thưa bác sĩ, rất nhiều.
Về vấn đề này thì bác sĩ tiếp tục có thêm những cái chia sẻ như thế nào ạ?
Thông thường để làm tăng tỷ lệ có thai thì mình cần phải chuẩn bị thậm chí trước khi chuyển phôi.
Chúng ta cần tìm một cái đơn vị hỗ trợ sinh sản uy tín để tạo được những phôi tốt.
Cũng như là được sắp xếp chuẩn bị một phác đồ chuẩn bị nội mạc tử cung phù hợp nhằm tối đa hóa tỷ lệ có thai.
Sau khi chuyển phôi thì chúng ta.
Cũng cần lưu ý ăn uống sinh hoạt lành mạnh, giữ cho tinh thần thoải mái để làm tăng cái tỷ lệ thành công sau khi chuyển phôi.
Tại Tâm Anh Hồ Chí Minh thì chúng tôi có hệ thống phòng lab ISO 5.
Đây là một trong hệ thống phòng lab hiện đại tiên tiến nhất ở Đông Nam Á trong lĩnh vực hỗ trợ sinh sản.
Với hệ thống phòng lab nuôi phôi đạt chất lượng cao như thế này thì chúng tôi tự tin có thể tạo ra.
Hoặc có thể đưa phôi được nuôi trong cái môi trường nuôi cấy tốt nhất nhằm tạo ra những phôi tốt nhất.
Ngoài ra thì chúng tôi.
Cũng có đội ngũ y bác sĩ giàu kinh nghiệm đã điều trị rất nhiều trường hợp khó, những trường hợp thất bại nhiều lần.
Thì hy vọng với sự kết hợp của trang thiết bị hiện đại cũng như là kinh nghiệm của các bác sĩ thì giúp tăng cái tỷ lệ thành công cho quý vị.
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Với trình độ chuyên môn cao cùng bề dày kinh nghiệm của đội ngũ y bác sĩ, chuyên gia phôi học, hệ thống máy móc hiện đại.
Trung tâm hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh triển khai thực hiện đa dạng các kỹ thuật hỗ trợ sinh sản hiện đại nhất hiện nay.
Hiện thực hóa ước mơ được làm cha làm mẹ cho hàng nghìn cặp vợ chồng hiếm muộn trong nước và quốc tế.
Bên cạnh thế mạnh chuyên môn và trang thiết bị hiện đại nhằm đem lại hiệu quả thành công cao cho các ca thụ tinh ống nghiệm IVF.
Các cặp vợ chồng khi đến đây điều trị.
Sẽ có tâm lý thoải mái và an tâm với những tiện ích, đặc biệt chi phí khám điều trị ưu đãi, phác đồ điều trị hiệu quả, tiết kiệm tối đa chi phí cho bệnh nhân.
Với sự dẫn dắt của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Lê Hoàng và đội ngũ các bác sĩ chuyên gia hàng đầu về hỗ trợ sinh sản hiện nay.
Cùng việc áp dụng nhiều kỹ thuật cao vào điều trị vô sinh hiếm muộn, tỷ lệ thành công của các ca IVF ở trung tâm lên đến hơn 63%, mức kỷ lục mới của IVF tại Việt Nam.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.